Những năm qua, tình trạng phá rừng đặc dụng là vấn đề nhức nhối tại tỉnh Bắc Kạn.
Nhiều vụ phá rừng nghiêm trọng đã xảy ra.
Các đối tượng chủ yếu chặt hạ gỗ nghiến cổ thụ bởi gỗ nghiến mang lại giá trị lợi nhuận cao.
Để giữ rừng, người dân có nhiều biện pháp để bảo vệ cây nghiến.
Chính vì thế nhiều năm qua không có vụ phá rừng nào xảy ra.
Phóng sự do phóng viên truyền hình nhân dân thực hiện dưới đây sẽ cho thấy.
Vì sao người dân ở đây hết lòng bảo vệ rừng như vậy?
Khu rừng nghiến này thuộc địa phận thành phố Bắc Kạn.
Nhưng sinh sống xung quanh là bản người Giao của xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới.
Khu rừng có gần 600 cây nghiến cổ thụ luôn xanh tươi.
Đều đặn mỗi tuần hai lần, đội quản lý bảo vệ rừng của thôn cùng kiểm lâm đi tuần tra.
Xem rừng nghiến có bị ai xâm phạm hay không. Thời kỳ 85, 86 đến bây giờ thì cả số cây đổ này chúng tôi là không cho dân để khai thác để làm về làm vật liệu trong gia đình. Đấy. Vậy là dân chúng tôi luôn luôn bảo vệ rất tốt cái khu rừng nghiến này, dân quản lý như kiểu rừng.
Thôn Nậm Rất bao bọc xung quanh cánh rừng là nơi người Dao sinh sống.
Cả thôn có gần 90 hộ thì có đến 30 hộ nghèo.
Nhà gần nhất chỉ cách rừng nghiến vài trăm mét.
Nhưng tuyệt nhiên chưa có một cây nghiến nào bị chặt hạ.
Trồng ngô ở gần đây thì thỉnh thoảng.
Đi xem cả đội đi, mỗi tổ thôn hoặc là bầu mỗi tổ là 20 người.
Cứ tuần đi xem một lần, không cho phá rừng các.
Để bảo vệ khu rừng, thôn đã ra hương ước đồng lòng cùng bảo vệ rừng.
Những cây nghiến được đánh số cẩn thận.
Hàng tuần có người trong thôn đi kiểm tra.
Cũng đã có lúc lâm tặc đã tìm cách chặt nghiến.
Nhưng người dân ở đây phát hiện và kịp thời ngăn chặn.
Nên hàng chục năm qua, khu rừng nghiến quý hiếm này chưa xảy ra vụ chặt phá nào.
Ý thức của người dân đây thì cũng coi như là cái khu rừng như thế này gần như là rừng thiêng.
Đấy là rất là coi trọng và gần như là bảo ban nhau là không chặt hạ và không phá.
Người dân thì hiểu ra được một cái vấn đề thì cái ý thức bảo vệ rừng nghiến của người dân là rất tốt.
Mà không cứ riêng về cái có tiền khoán khoanh nuôi bảo vệ thì người dân mới trông coi.
Mà ở đây người dân đã có ý thức từ trước.
Trong khi tại nhiều địa phương.
Tình trạng phá rừng luôn nóng bỏng, thì cánh rừng nghiến này vẫn xanh tươi cùng với thời gian.
Và đúng như lời Bác đã dạy, dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Khi người dân thực sự coi rừng như chính cuộc sống của mình, thì khi đó màu xanh của đại ngàn sẽ mãi trường tồn.